Thưa quý vị và các bạn, sau 5 năm triển khai chương trình Mục tiêu Quốc gia xây dựng nông thôn mới.
Đến nay, huyện Chợ Đồn, tỉnh Bắc Kạn vẫn chưa có xã nào đạt chuẩn nông thôn mới.
Khó khăn mà địa phương gặp phải không chỉ là vấn đề nguồn vốn để đầu tư phát triển sản xuất.
Xây dựng cơ sở hạ tầng mà cả ở việc thay đổi nhận thức của người dân về nông thôn mới.
Để giúp quý vị và các bạn có cái nhìn rõ nét hơn về công tác xây dựng nông thôn mới tại huyện Chợ Đồn.
Cũng như quyết tâm xóa trắng xã nông thôn mới của Đảng bộ và chính quyền nơi đây.
Trong chương trình Nông thôn đổi mới hôm nay, chúng tôi sẽ đi sâu phân tích về nội dung này.
Huyện Chợ Đồn là một trong những huyện vùng cao với diện tích khá rộng.
Nhưng dân số lại ít so với tỷ lệ bình quân chung của cả nước.
Chính vì vậy, để thực hiện có hiệu quả chương trình mục tiêu quốc gia xây dựng nông thôn mới ở địa phương.
Ngoài các xã được tỉnh giúp đỡ, huyện ủy Chợ Đồn đã phân công 25 cơ quan ban ngành đoàn thể trên địa bàn huyện.
Giúp 10 xã xây dựng nông thôn mới.
Theo đó, trên cơ sở chức năng, nhiệm vụ, điều kiện của từng cơ quan đơn vị, giúp đỡ các xã ít nhất một việc làm trong năm.
Do đặc thù địa lý của huyện miền núi, địa bàn rộng, dân cư phân tán, trình độ năng lực cán bộ cơ sở còn nhiều hạn chế.
Thiếu kinh nghiệm trong công tác quy hoạch, quản lý các chương trình dự án.
Nên trong quá trình thực hiện chương trình nông thôn mới của huyện Chợ Đồn còn gặp phải nhiều khó khăn.
Hiện nay, dù điện là tiêu chí rất quan trọng phục vụ cho phát triển sản xuất và Đảng ta luôn quán triệt tinh thần.
Điện đi trước một bước, có điện thì mới có cơ sở để hỗ trợ phát triển những tiêu chí còn lại.
Thế nhưng do điều kiện địa hình hiểm trở đã tăng thêm sự khó khăn trong công tác đưa điện về nông thôn.
Đến nay toàn huyện mới có 14 trên 21 xã được sử dụng lưới điện quốc gia. Trong gia đình hiện nay là thấy kéo dây rồi, đồng hồ là bảng điện này, bóng điện này, đầy đủ hết rồi. Và đang chờ.
Thế nhưng để kéo điện qua các đồi núi hiểm trở là một thách thức không hề nhỏ.
Nó đòi hỏi nguồn kinh phí lớn hơn nữa của ngành điện nói riêng và sự hỗ trợ của chính phủ, địa phương nói chung.
Ngành điện đã thực hiện việc kéo điện đến các bản làng, đầu tư cột điện, kéo đường dây hạ thế.
Nhưng do kinh phí hạn chế nên chưa thể xây dựng các trạm biến áp cho các địa phương.
Thì cái này nó thuộc cái dự án cấp điện cho các thôn bản trên địa bàn tỉnh Bắc Kạn.
Dự án này được Bộ Công Thương phê duyệt từ năm 2000.
Tổng cái dự án này là khoảng hơn 300 tỷ, thực hiện là trên 57 xã và thị trấn.
Với số hộ được hưởng từ cái dự án này là hơn 5.
Hộ. Chúng tôi đang tiến hành đầu tư xây dựng.
Do vậy là sau khi hoàn thiện hết, từ nay phấn đấu từ nay đến cuối năm thì chúng tôi sẽ thực hiện xong cái dự án này.
Trong thực hiện xây dựng nông thôn mới hiện nay ở Chợ Đồn.
Các xã chỉ mới tập trung thực hiện các nội dung có nguồn vốn hỗ trợ của nhà nước.
Theo Bộ Tiêu chí Quốc gia, tiêu chí về quy hoạch và thực hiện quy hoạch.
Cùng với tiêu chí về tỷ lệ lao động có việc làm thường xuyên, đã có 21 trên 21 xã đạt chuẩn.
Đến nay, toàn huyện có 14.
Xã đạt chuẩn về tình hình an ninh trật tự xã hội ổn định.
Bốn xã đạt chuẩn về tỷ lệ hộ dân được sử dụng điện lưới.
Hai xã đạt chuẩn về giáo dục.
Một xã có chợ nông thôn đúng chuẩn theo tiêu chí nông thôn mới.
Còn các tiêu chí như giao thông mới chỉ có 2 xã đạt.
Trường học hai xã đạt.
Hình thức tổ chức sản xuất hai xã đạt.
Về văn hóa cũng chỉ có hai xã đạt.
Và một xã duy nhất đạt tiêu chí về thu nhập là xã Rạ Bản.
Tiêu chí về môi trường thì chưa xã nào đạt.
Ở huyện Chợ Đồn tuy chưa đạt chuẩn về tiêu chí môi trường.
Nhưng đó lại là điều khiến nhóm phóng viên của chúng tôi ấn tượng hơn cả.
Công tác gìn giữ vệ sinh môi trường, quản lý, thu gom và xử lý chất thải, nước thải ở các xã rất đặc trưng.
Xác định vấn đề bảo vệ môi trường sống, bảo vệ sức khỏe nhân dân là một trong những nhiệm vụ quan trọng.
Để thực hiện hoàn thành các tiêu chí phát triển kinh tế xã hội của nông thôn mới.
Thời gian qua, Đảng ủy chính quyền xã Rạ Bản đã triển khai mô hình xây dựng hố lò đốt rác thải sinh hoạt tại hộ gia đình.
Qua triển khai, bước đầu đã thấy được lợi ích từ mô hình đem lại.
Người dân đồng tình hưởng ứng thực hiện.
Đến nay, xã Rạ Bản đã có 286 trên 388 hộ dân thực hiện xây hố lò đốt rác, đạt 73,4%.
Trong đó các thôn có tỷ lệ đạt cao như Nà Pung, Khuổi Nhang, Bản Hun, Kéo Hấy.
Một là để làm sạch môi trường, vệ sinh môi trường xanh sạch đẹp ở thôn bản.
Thứ hai nữa là sạch cho gia đình.
Sau khi thực hiện cái mô hình ấy, nói chung là về rác rưởi và khắp nơi dọc đường.
Cơ bản là rất là sạch sẽ và ngon.
Ai cũng có cái ý thức tự giác, coi như là bỏ xuống giá hố của mình và đốt.
Gia đình mình thì cứ thực hiện.
Chỉ đạo của thôn, của xã làm đủ quy cách, hợp vệ sinh.
Từ lúc xây dựng lên những cái hố rác này thì thấy đường làng rồi là các thôn bản trông sạch sẽ hơn hẳn.
Diện tích và chi phí để xây dựng một hố lò đốt xác không quá lớn, khoảng từ 500 đến 800 nghìn đồng, tùy vào kích thước.
Bước đầu, việc xử lý rác thải tại hộ gia đình bằng hố lò đốt rác.
Đã thực sự mang lại hiệu quả thiết thực.
Trước hết là thay đổi hành vi, nhận thức của người dân về bảo vệ môi trường.
Góp phần giảm thiểu ô nhiễm, làm cho cảnh quan môi trường nông thôn xanh sạch đẹp.
Vì đây là một trong cái tiêu chí là rất khó thực hiện, ở chỗ nào cũng vậy thôi.
Nhưng mà qua quá trình rà soát, thăm nắm thì ban chỉ đạo xã cũng đã tiến hành xây dựng cái mô hình, cái tiêu chí này.
Như là xây các lò rác thải.
Nhưng mà cũng không có một cái mô hình nào gọi là đồng nhất cả.
Cho nên là tập trung xây dựng để làm sao là các như hố này để cho nó phát huy hiệu quả tác dụng lớn nhất.
Với kết quả 73,7% tỷ lệ hộ xây dựng hố, lò đốt rác thải sinh hoạt đã góp phần tích cực cho xã hoàn thành tiêu chí về môi trường.
Đến nay, xã Rạ Bản đã đạt 12 trên 19 tiêu chí của chương trình xây dựng nông thôn mới.
Phát huy những kết quả đạt được, xã Rạ Bản đang tiếp tục đưa.
Ra nhiều giải pháp để triển khai thực hiện các tiêu chí còn lại.
Phấn đấu hoàn thành chương trình mục tiêu quốc gia xây dựng nông thôn mới theo đúng tiến độ đề ra.

Để tiếp tục thực hiện chương trình xây dựng nông thôn mới.
Huyện xác định tập trung nâng cao mức thu nhập trong dân nhằm ổn định.
Tạo nền tảng để hoàn thành tiêu chí thu nhập trong xây dựng nông thôn mới.
Từng bước làm thay đổi tập quán sản xuất nhỏ lẻ, manh mún của người nông dân.
Chú trọng liên kết giữa nhà nông, nhà khoa học, nhà doanh nghiệp, nhà nước.
Trong vấn đề sản xuất, chế biến, tiêu thụ sản phẩm cho người dân.
Bằng Phúc là xã 135 nên khi thực hiện xây dựng nông thôn mới.
Xã đã lồng ghép các nguồn lực để đầu tư xây dựng cơ sở hạ tầng nông thôn.
Hỗ trợ người dân để phát triển sản xuất.
Thời gian qua, với sự nỗ lực của cấp ủy chính quyền và nhân dân.
Bằng Phúc đang quyết tâm thực hiện các tiêu chí để đạt nông thôn mới.
Với lợi thế tiềm năng phát triển cây chè san tuyết, nấu rượu men lá kết hợp với chăn nuôi lợn.
Được nông dân phát triển, góp phần xóa đói giảm nghèo của địa phương xuống hiện nay còn 114 hộ.
Hộ cận nghèo là 66 hộ.
Với những cây chè san tuyết cổ thụ, những vườn chè bạt ngàn của mỗi hộ gia đình.
Cuộc sống của người dân xã Bằng Phúc đang ngày càng trở nên ổn định và đầy đủ hơn trước.
Có thể nói, đến nay xã Bằng Phúc đã có những thành tựu nhất định.
Với sự hỗ trợ từ chương trình 135 của nhà nước.
Tận dụng lợi thế sẵn có về các nghề truyền thống như chè san tuyết, nấu rượu men lá kết hợp với chăn nuôi lợn.
Đây là những mô hình có hiệu quả kinh tế cao của bà con nơi đây.
Mỗi ngày đi hái thì được khoảng 10 cân chè tươi.
Thì sao ra tính được 2 cân chè khô.
Mỗi cân như thời điểm bây giờ là khoảng 130 đến 40 nghìn.
Cũng cảm thấy là cũng đỡ nhiều so với mấy năm trước không có chè.
Với 40% các hộ dân đều tham gia nấu rượu thủ công.
Hơn 300 hectare chè san tuyết đã đem lại nguồn thu lớn cho địa phương.
Tuy trồng chè hiện nay vẫn chưa cân bằng.
Giữa các gia đình, chỉ có một số hộ nâng cao thu nhập khá.
Còn đâu vẫn là mô hình nhỏ lẻ nên hiệu quả kinh tế còn hạn chế.
Việc tập trung vào các mô hình kinh tế, vào thực hiện các tiêu chí về nâng cao thu nhập cho người dân.
Là cách mà xã Bằng Phúc đặt lên hàng đầu.
Để từ đó tạo đòn bẩy thực hiện các tiêu chí còn lại của chương trình mục tiêu quốc gia xây dựng nông thôn mới.
Về thực hiện cái chương trình nông thôn mới thì xã hiện nay mới được thực hiện được 6 trên 19 tiêu chí.
Thì cũng còn gặp nhiều khó khăn.
Về do cũng điều kiện kinh tế của bà con nên việc thực hiện cái việc xã hội hóa cũng còn hạn chế.
Việc tuyên truyền của cán bộ cũng còn rất là hạn chế.
Cho nên là cũng trong thời gian tới thì trong năm 2016 cũng mong là sẽ thực hiện.
Cố gắng đạt hai tiêu chí, tiêu chí về điện và tiêu chí về hệ thống chính trị.
Bên cạnh những kết quả huyện Chợ Đồn đã đạt được, những thách thức khó khăn sẽ vẫn còn.
Tuy hiện nay huyện Chợ Đồn vẫn chưa có xã nào.
Được công nhận đạt chuẩn nông thôn mới, nhưng cùng với sự vào cuộc đồng bộ của chính quyền các cấp.
Sự tham gia tích cực chủ động của cộng đồng dân cư.
Chợ Đồn quyết tâm thực hiện thắng lợi chương trình mục tiêu quốc gia xây dựng nông thôn mới.
Mục tiêu 2015 2020 thì huyện Chợ Đồn chúng tôi sẽ phấn đấu 3 xã đạt đích nông thôn mới.
Cụ thể là 2017 sẽ là xã Lá Bản.
hai nghìn mười tám là xã yên tượng
Và 219 là xã Đông Viên.
Thì trước mắt thì chúng tôi sẽ đối với những các tiêu chí cần nguồn lực lớn thì chúng tôi sẽ tập trung.
Mọi cái nguồn lực, mọi cái nguồn kinh phí từ huyện, từ tỉnh, từ trung ương thì chúng tôi tập trung vào xã điểm nông thôn mới.
Theo đó, huyện sẽ hướng dẫn các xã thực hiện hỗ trợ phát triển sản xuất gắn với việc thành lập tổ hợp tác sản xuất.
Chế biến nông lâm thủy sản, sản xuất tiểu thủ công nghiệp, lựa chọn thực hiện các mô hình sản xuất có tính bền vững.
Chú trọng phát triển kinh tế gắn với bảo vệ môi trường.
Bên cạnh đó, huyện Chợ Đồn cũng chú trọng công tác đào tạo nghề cho lao động nông thôn.
Theo hướng gắn với nhu cầu việc làm của người dân và thị trường lao động.
Nhân rộng mô hình lò đốt rác thải hộ nhóm hộ gia đình tại xã Rạ Bản.
Đến các xã Đông Viên, Yên Thượng và phân công các đơn vị phòng ban giúp đỡ các xã điểm thực hiện xây dựng nông thôn mới.
Sau một thời gian tích cực tuyên truyền vận động, chương trình mục tiêu quốc gia xây dựng nông thôn mới trên địa bàn huyện Chợ Đồn đã đạt được những kết quả rõ nét.
Thế nhưng với đặc thù là huyện vùng cao, những kết quả đạt được vẫn còn khá khiêm tốn.
Hiện nay, toàn huyện mới chỉ có 7 xã đạt từ 10 đến 13 tiêu chí, gồm các xã như Rạ Bản 13 tiêu chí, Đông Phiên, Yên Thượng 11 tiêu chí, Đồng Lạc, Phương Viên, Bằng Lãng 10.
Xã chỉ đạt dưới 10 tiêu chí.
Năm 2012 khi bắt đầu triển khai chương trình nông thôn mới thì vô cùng khó khăn về nhận thức, về tư tưởng, về phương pháp chỉ đạo.
Tuy nhiên, đến thời điểm hiện nay có thể khẳng định rằng là Chợ Đồn đã thực hiện đạt cái chương trình xây dựng nông thôn mới, một cái kết quả rất đáng khích lệ.
Hiện nay là chúng tôi còn có 7 tiêu chí nữa.
Từ nay cho đến 2017, xã chúng tôi là thực hiện hoàn thành xã xây dựng nông thôn mới.
Với bây giờ thì hơn bốn.
Chục năm thì thay đổi nhiều, đường xá đi dễ, xong thì có điện sáng, xong thì có nước ngầm, xong thì lại nước sạch, đủ các thứ, đủ điều kiện cho đứa trẻ nó đi học cũng gần, đường đi gần.
Thưa quý vị và các bạn, mặc dù kết quả đạt được còn rất khiêm tốn, nhưng với quyết tâm của Đảng bộ, chính quyền và sự đồng thuận của nhân dân, tin rằng mục tiêu xóa trắng xã nông thôn mới của huyện Chợ Đồn, tỉnh Bắc Kạn sẽ thành hiện thực trong tương lai không xa.
đến đây chương trình nông thôn đổi mới của chuyên hình nhân dân đã kết thúc
Chương trình Nông thôn đổi mới của Truyền hình Nhân dân xin được tạm dừng. Mọi thông tin về nông nghiệp, nông dân, nông thôn, quý vị quan tâm xin gửi về chương trình theo địa chỉ.
Chương trình Nông thôn đổi mới, Phòng Kinh tế, Trung tâm Truyền hình Nhân dân, số 71 Hàng Trống, quận Hoàn Kiếm, thành phố Hà Nội. Email nongthondoimoi.thng@gmail.com.
Cảm ơn sự chú ý theo dõi của quý vị và các bạn. Xin kính chào và hẹn gặp lại trong các chương trình sau.